Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh thì huyện đảo Phú Quý của tỉnh Bình Thuận.
Đã và đang phối hợp chặt chẽ với các ngành chức năng thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Xác định rõ công tác chống dịch như chống giặc, các lực lượng chức năng ở huyện đảo Phú Quý.
Đã triển khai nhiều biện pháp với phương châm chủ động tích cực nắm tình hình.
Đấu tranh phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, quản lý chặt chẽ địa bàn biên giới.
Vùng biển thành lập nhiều tổ công tác tuyên truyền cho người dân về công tác phòng chống dịch bệnh.
Quyết không để dịch xâm nhập lây lan.

Công cộng để hướng dẫn tuyên truyền về người dân là không phải mang khẩu trang khi ra đường cũng như là nơi công cộng, đồng thời là không tụ tập đông người không cần thiết, và nắm địa bàn đối với các cái trường hợp mà ở địa phương có dịch về để mà hướng dẫn được nhân dân cách ly tại nhà.
Trong thời gian Covid diễn biến phức tạp thì lực lượng công an xã để phối hợp với lại ban chỉ đạo phòng chống Covid của xã.
Tăng cường tuyên truyền đến bà con về các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là các biện pháp thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội.

Đeo khẩu trang nơi công cộng.
Trong thời gian vừa rồi, chúng tôi cũng để phối hợp tuyên truyền đến các chủ phương tiện.
Là cho ký cam kết là không vận chuyển người nhập cảnh trái phép để đảm bảo cho việc phòng chống Covid.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch của huyện Phú Quý cũng đã thành lập chốt kiểm dịch tại cảng Phú Quý.
Để kiểm soát lượng người đi về từ vùng dịch và để tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời chỉ đạo các xã thành lập nhiều tổ phòng chống dịch tại cộng đồng.
Có nhiệm vụ làm công tác tuyên truyền, kiểm soát dịch bệnh tại địa bàn dân cư.
Vận động nhân dân tích cực tham gia cùng chung tay với cộng đồng trong công tác phòng chống dịch bệnh.